Hôm nay mùng 10 tháng 8, hơn 870.000 thí sinh trên toàn quốc sẽ bước vào ngày thi thứ hai kỳ thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia 2020 với bài thi Khoa học tự nhiên, Khoa học xã hội vào buổi sáng và buổi chiều là thi ngoại ngữ, là bài thi cuối cùng của kỳ thi.
Theo đó, buổi sáng thí sinh sẽ thi tổ hợp khoa học tự nhiên với môn vật lý, hóa học, sinh học, tổ hợp khoa học xã hội với môn lịch sử, địa lý, giáo dục công dân. Mỗi môn thời gian làm bài trong 50 phút. Buổi chiều sẽ thi môn ngoại ngữ với thời gian 60 phút.
Việc tổ chức đồng thời hai bài thi tổ hợp trong buổi sáng này là do năm nay thí sinh chỉ được quyền chọn thi một trong hai bài thi tổ hợp nên không có sự trùng lặp lịch thi của thí sinh giữa hai bài thi này.
Khác với năm trước, thí sinh có thể đăng ký dự thi.
Một hoặc đồng thời hai bài thi tổ hợp nên lịch thi hai bài thi này trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia diễn ra trong hai buổi khác nhau.
Trong ngày thi thứ nhất, kỷ cương trường thi được tăng cường, kỷ luật phòng thi được duy trì nghiêm tại tất cả các điểm thi trên phạm vi cả nước.
Cho đến thời điểm này, chưa ghi nhận thấy hiện tượng tiêu cực, gian lận có tổ chức.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu tất cả các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc quy chế thi đối với các bài thi, môn thi còn lại.